Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Ngày hôm qua mười 7 tháng 8, Bộ Y tế đã xuất cấp 30.000 lọ thuốc Remdesivir điều trị COVID-19.
Cho 17 bệnh viện, các trung tâm hồi sức tích cực covid mười chín.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ và Sở Y tế các địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Đồng Tháp, Tây Ninh và Cần Thơ.
Đây là lần thứ hai thuốc này được Bộ Y tế xuất cấp để phục vụ nhu cầu điều trị của các cơ sở y tế.
Còn về quá trình thử nghiệm vaccine Covivac, sau một tuần sàng lọc tuyển tình nguyện viên.
Ngày hôm nay, tại Trung tâm Y tế huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, Trung tâm Thử nghiệm Lâm sàng.
Thuộc Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã tiêm thử nghiệm vaccine COVID-19 Covivac.
Cho các tình nguyện viên thuộc ba xã Minh Lãng, Việt Hùng và Bách Thuận của huyện Vũ Thư.
Trong ngày đầu triển khai thì khoảng 80 tình nguyện viên đã được tiêm chủng.